Qua đơn thư tố giác của người dân về việc có hoạt động cho vay lãi nặng trên địa bàn huyện Hưng Hà.
Tỉnh Thái Bình. Cơ quan điều tra công an huyện Hưng Hà đã triệu tập một số đối tượng có liên quan để làm việc.
Quá trình điều tra xác định từ tháng 3 năm 2021 đến ngày 18 tháng 6 năm 2022, Nguyễn Thành Chuyên và Trừ Ngọc Vương.
Cùng chú tại huyện Hưng Hà nhiều lần cho vay tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng với mức lãi suất 12% một tháng.
Tương đương 144% một năm. Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hưng Hà đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Thành Chuyên và Trừ Ngọc Vương về tội cho vay lãi nặng, đồng thời mở rộng vụ án để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.